Quà tặng dịp Tết là một nét đẹp trong văn hóa của người Việt. Càng gần tới Tết Nguyên đán thì nhu cầu mua sắm quà tặng của người dân lại càng gia tăng.
Nắm bắt được nhu cầu đó, các nhãn hàng và hệ thống phân phối như siêu thị, cửa hàng tạp hóa cũng không ngừng đưa ra thị trường những sản phẩm quà tặng phong phú về mẫu mã, kiểu dáng, chủng loại nhằm phục vụ cho người mua hàng.
Dạo qua một vòng các cửa hàng tạp hóa siêu thị những ngày này, có thể thấy sức mua của người dân đã bắt đầu gia tăng.
Ngoài những mặt hàng phục vụ cho những nhu cầu thiết yếu hàng ngày, những sản phẩm phục vụ cho dịp Tết đã chiếm một không gian không nhỏ.
Bên cạnh bánh kẹo, các loại trái cây, giỏ quà Tết, các loại đồ uống luôn là mặt hàng có sức tiêu thụ lớn trong dịp này.
Những năm gần đây, bên cạnh các sản phẩm ngoại nhập thì người tiêu dùng thường có xu hướng lựa chọn những sản phẩm có xuất xứ trong nước.
Với chủng loại đa dạng, kiểu dáng phong phú, giá cả cạnh tranh và nhiều ưu điểm khác mà các mặt hàng ngoại nhập không có được.
Những năm trước thì.
Vào dịp lễ Tết thì tôi thường lựa chọn những cái rượu vang ngoại, nhưng mà năm nay thì do rất là nhiều vấn đề.
Cũng được phản ánh trên truyền hình và báo chí nữa, mình đọc thì cũng thấy bắt đầu lo ngại về vấn đề là nguồn gốc xuất xứ của những hàng hóa.
Những cái rượu ngoại như thế thì mình không kiểm định chất lượng mà thị trường thì rất nhiều.
Thế nên là năm nay thì mình đã đổi hướng, tức là mình đã tìm hiểu hơn về những sản phẩm của Việt Nam.
Thì mình cảm thấy rất là yên tâm đối với cái nguồn gốc xuất xứ của hàng Việt Nam, rất là đảm bảo về chất lượng.
Và cái thứ hai nữa là đây cũng là một hình thức để mình ủng hộ hàng Việt.
Với những ưu điểm, lợi thế sẵn có và sự nỗ lực không ngừng của các thương hiệu Việt.
Quà tặng xuất xứ trong nước đang dần lấy được niềm tin, có được chỗ đứng trong lòng người tiêu dùng và chiếm được ưu thế trên thị trường.
Thời điểm bây giờ thì các sản phẩm nội địa là đều nâng cao cái chất lượng.
Thì khách hàng người ta cũng sẽ mua để cái quà Tết thì người Việt Nam mình dùng sản phẩm Việt Nam.
Không chỉ là một sản phẩm hàng hóa.
Mà quà Tết còn chứa đựng trong mình sự tri ân, tấm lòng của người tặng, sự cảm kích, trân trọng của người được tặng.
Hơn thế, quà Tết còn là một nét đẹp trong văn hóa ứng xử của người Việt, cần được nâng niu và gìn giữ.